Bất kỳ ai trong chúng ta, già, trẻ, gái, trai, giàu nghèo đều có thể trở thành một chiến sĩ trên mặt trận chống dịch bằng những việc làm ý nghĩa.
Đó cũng là sức mạnh của chúng ta, sức mạnh của sự đoàn kết, nghĩa đồng bào và không một ai bị bỏ lại phía sau.